Tối ngày 22 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ vinh danh 50 nghệ sĩ vừa được nhà nước trao tặng danh hiệu.
Nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú và 15 nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú tại nhà hát thành phố.
Tới tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh. Trong số 84 nghệ sĩ nhân dân và 307 nghệ sĩ ưu tú được Chủ tịch nước ký quyết định phong tặng.
Truy tặng danh hiệu đợt này, Thành phố Hồ Chí Minh có 11 nghệ sĩ nhân dân, 36 nghệ sĩ ưu tú.
Trong đó một nghệ sĩ nhân dân, hai nghệ sĩ ưu tú truy phong.
Chương trình nhằm khích lệ các nghệ sĩ, nghệ nhân tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp phát triển văn hóa nghệ thuật.
Đồng thời cũng để phát huy tinh thần, ý thức trách nhiệm của những người làm công tác di sản văn hóa.
Động viên các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia vào sự nghiệp bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa trên địa bàn thành phố.